đến tuyến quốc đô đa và tuyến thịnh phật hội để xử lý về nông độ cồn và ma túy
Theo kế hoạch, từ nay đến hết ngày 14 tháng 2, tức mùng 5 Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông Quảng Bình sẽ kiên quyết xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Ma túy, tốc độ đối với người điều khiển phương tiện giao thông.
Qua đó góp phần kéo giảm tai nạn giao thông và hình thành thói quen cho người dân.
Về việc đã uống rượu bia thì không lái xe, đặc biệt là trong dịp những ngày đầu năm mới.
Để mọi người mọi nhà đón xuân trong không khí vui tươi, an lành.
Công an tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án giết người.
Bắt đối tượng Hờ A Dúa, nghi phạm giết người khi đang lẩn trốn tại một khu rừng ở huyện Nậm Pồ.
Tối mùng 8 tháng 2 tại bản Nacosa 4, xã Nacosa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Xảy ra một vụ đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên khiến anh Sùng A Sử.
Sinh năm 2003, trú tại xã Nậm Tin, huyện Nậm Pồ tử vong.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Nậm Pồ chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Huy động tổng lực về người và phương tiện truy vết các đối tượng.
Đến khoảng 19 h ngày 9 tháng 2, tức chiều tối ngày 30 Tết, lực lượng chức năng bắt được Hờ A Dúa.
Sinh năm 2005, trú tại xã Nacosa, huyện Nậm Pồ, khi đang lẩn trốn tại khu rừng thuộc bản Nậm Chua 4.
Xã Nậm Chua, huyện Nậm Pồ, thu được tang vật là con dao gây án.
Tại cơ quan công an, Hờ A Dúa khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên đã cùng Thảo A Phình và Vàng A Di.
cùng chú tại huyện Nậm Pồ tấn công nhóm bạn của Sùng A Sử.
Dúa là người trực tiếp dùng dao đâm nhiều nhát khiến Sử tử vong tại chỗ.
Sau một thời gian lẩn trốn trong rừng, Thảo A Phình đã tới cơ quan công an đầu thú.
Lực lượng công an đang tiếp tục tổ chức lực lượng để truy bắt đối tượng Vàng A Di.
Rạng sáng ngày hôm nay, Công an phường Tân Chính, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã truy xét.
Và bắt giữ thành công đối tượng cướp giật tài sản của một nữ hành khách vào đêm giao thừa.
Đối tượng là Mai Viết Trung quê ở tỉnh Quảng Bình.
Từ tin báo của một nữ bị hại bị cướp giật điện thoại tại ga Đà Nẵng.
Lực lượng công an nhanh chóng theo dõi mật phục, bắt giữ được Trung khi đối tượng đang có ý định.
Quay lại ga Đà Nẵng để tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Tại cơ quan công an, Trung thừa nhận do thiếu tiền trả nợ nên khi đến ga.
Phát hiện bị hại sơ hở thì nảy sinh ý định và thực hiện việc cướp giật tài sản rồi tẩu thoát.
Có được điện thoại, Trung tìm ra mật khẩu và rút hết 6 triệu đồng trong tài khoản của bị hại.
Ngoài ra, Trung cũng thừa nhận đã thực hiện một vụ cướp giật khác trước đó.
Kiểm tra nhanh cho thấy Trung dương tính với chất ma túy.
Vụ việc đã được bàn giao cho công an quận Thanh Khê để thụ lý điều tra.
Trong những ngày Tết, liên tiếp các sới bạc đã bị lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện và triệt xóa.
Bắt giữ nhiều đối tượng.
Khoảng 4 giờ chiều qua mùng 1 Tết, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Long.
Và công an phường Tân Hòa kiểm tra khu đất trống thuộc khóm Tân Cuối, phường Tân Hòa, thành phố Vĩnh Long.
Phát hiện bắt giữ 9 đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền, thu giữ hai con gà đang mang cựa sắt.
Bảy điện thoại di động, 25 xe mô tô cùng khoảng 40 triệu đồng.
Các đối tượng trú tại tỉnh Tiền Giang, Vĩnh Long và Cần Thơ.
Trước đó, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ.
Và công an xã Đồng Phú triệt xóa một nhóm đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất trống thuộc ấp Phú Mỹ 1, xã Đồng Phú, huyện Long Hồ, thu giữ tại hiện trường hai con gà.
Nhiều cặp cửa sắt, 5 điện thoại di động, 4 xe mô tô và gần 25 triệu đồng. Tiếp theo là những thông.

Hoặc gá bạc, công an huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 16 tháng 5 năm hai nghìn.
Đối với đối tượng Trương Thị Mỹ Phụng, sinh năm 1951, hộ khẩu thường trú tại ấp Phụng An, xã Song Phụng, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Sĩ, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn 1 xã Đạ Tồn, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng.
Phải nhận quyết định truy nã số 968 ngày 15 tháng 10 năm 2021 của phòng cảnh sát.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Lâm Đồng về tội đánh bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật. Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.